Sáng ngày 17 tháng 1 tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn.
Triển khai nhiệm vụ năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới dự và động viên cán bộ.
Viên chức, người lao động Văn phòng Chủ tịch nước, cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Chủ tịch nước, Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Hội nghị tập trung đánh giá kết quả công tác xây dựng Đảng, công tác chuyên môn và công tác đoàn thể.
Tình hình thực hiện ngân sách, chính sách cán bộ năm 2018, công tác tham mưu đối với các lĩnh vực lập pháp.
Hành pháp, tư pháp có nhiều đổi mới, bảo đảm chất lượng. Tham mưu phục vụ hoạt động đối ngoại.
Quốc phòng, an ninh, tổ chức, cán bộ, hành chính, quản trị, tài chính, công nghệ thông tin đạt kết quả tốt.
Đối với năm 2019, hội nghị thống nhất tập trung vào các nhiệm vụ trọng tâm.
Là quán triệt sâu sắc và thực hiện hiệu quả các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Chủ động phối hợp với các cơ quan, thực hiện tốt công tác tham mưu.
Phục vụ chú đáo các chương trình hoạt động đối ngoại của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước.
Thực hiện nghiêm quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu cấp ủy, thủ trưởng cơ quan.
Tiếp tục nghiên cứu sắp xếp, kiện toàn các vụ đơn vị đội ngũ cán bộ công chức.
Theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, chú trọng đào tạo bồi dưỡng.
Nâng cao trình độ mọi mặt cho cán bộ công chức, trước hết là cán bộ nghiên cứu tham mưu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và với tình cảm cá nhân, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Gửi tới toàn thể cán bộ, công chức, người lao động Văn phòng Chủ tịch nước lời chào thân thiết.
Lời thăm hỏi ân cần và lời chúc tốt đẹp nhất.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ, năm 2018, trong bối cảnh có diễn biến mới.
Văn phòng Chủ tịch nước đã kịp thời có biện pháp bảo đảm mọi hoạt động nhịp nhàng, chất lượng, hiệu quả.
Cán bộ công chức của văn phòng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, hoàn thành tốt công việc được giao.
Quan trọng nhất là đoàn kết thống nhất rất cao, đúng không?
Sự phối hợp rất nhịp nhàng giữa các cơ quan trong hệ thống chính trị, trong đó có Chủ tịch nước.
tổng bí thư chủ tịch nước nêu rõ năm hai nghìn mười tám trong bối cảnh có diễn biến mới

Là bốn văn phòng cũng lại gặp gỡ nhau và nắm rất chắc công việc. Tháng trước quyết cái này đã làm được cái gì, sắp tới phải làm cái gì, phối hợp với nhau. Một cái sự phối hợp rất là nhịp nhàng. Thì trong cái thành tựu chung đó có đóng góp rất lớn của Chủ tịch nước. Mà Chủ tịch nước.
tổng bí thư chủ tịch nước nêu rõ năm hai nghìn mười tám trong bối cảnh có diễn biến mới văn phòng chủ tịch nước nêu rõ thống nhất rất cao đúng không
sự phối hợp rất nhịp nhàng giữa các cơ quan trong hệ thống chính trị trong đó có chủ tịch nước nêu rõ thống nhất rất cao đúng không